cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, lực lượng quản lý thị trường chủ động cung cấp thông tin chính thức.
Bảo đảm phản ánh đúng bản chất của vụ việc, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật nếu có vi phạm.
Trước đó, công ty Con Cưng đã phải thu hồi gần 6.000 sản phẩm bị lỗi trên toàn hệ thống.
Do khách hàng phản ánh sản phẩm có dấu hiệu bị thay nhãn mác.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Phan Văn Việt xảy ra mâu thuẫn. Sáng ngày 10 tháng 8 năm 2017, khi anh Việt đến khu vực cha con anh Quảng đang phát rẫy thì xảy ra ẩu đả. Hậu quả anh Việt tử vong, Quảng bị thương nhẹ. Cơ quan điều tra kết luận Phan Đình Quảng là người gây ra cái chết cho anh Việt bằng nhiều nhát dao và cắt gân chân của nạn.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Đình Quảng 20 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 160 triệu đồng tiền mai táng phí và tổn thất tinh thần.
Cấp dưỡng cho hai con của bị hại, mỗi cháu 1,5 triệu đồng một tháng cho đến khi trưởng thành.
Tám đối tượng tham gia đá gà ăn tiền tại khu vực đất trống thuộc ấp Vườn Cò.
Xã Hưng Thành, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang 18 đối tượng đang có hành vi đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 con gà đá, 13 điện thoại di động.
Số tiền trên 15 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Vào chiều tối qua, trên đường Lý Thái Tổ nối dài thuộc khóm Đông An 5.
Xã phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe tải chở đá với xe đạp khiến cho người phụ nữ tử vong dưới gầm xe tải.
Vào thời điểm trên, xe tải chở đá do Huỳnh Ngọc Tín điều khiển theo hướng Long Xuyên đi Vàm Cống.
Khi đến khu vực ngã tư đường Trần Hưng Đạo, Lý Thái Tổ, Tín điều khiển xe rẽ phải.
Vào đường Lý Thái Tổ nối dài thì xảy ra va chạm với xe đạp do bà Lý Thị Tuyết.
Trú tại phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã cuốn cả xe đạp và nạn nhân vào gầm xe, khiến bà Tuyết tử vong tại chỗ.
Công an thành phố Long Xuyên đã có mặt phối hợp cùng các lực lượng tổ chức bảo vệ hiện trường.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Một vụ vận chuyển mua bán trên 6.000 lít dầu ăn đã qua sử dụng.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Từ tin báo của người dân, tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện xe tải biển kiểm soát 68C 06638 đang vận chuyển 6.000 lít dầu ăn đã qua sử dụng.
Đang ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Số dầu ăn này là của ông Phạm Tiến ở huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời điểm kiểm tra, ông Tiến không xuất trình được bất cứ giấy tờ hóa đơn nào.
Chứng minh được nguồn gốc của số hàng nói trên. Bước đầu ông Tiến khai nhận đã đến.
Các nhà hàng, quán ăn ở tỉnh Đắk Lắk thu gom dầu ăn đã qua sử dụng, sau đó trở đến tỉnh Bình Dương để bán lại cho các cơ sở tái chế.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh sáng nay.
Những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ được chúng tôi cập nhật.
Trong bản tin 113 online phát sóng vào trưa nay.
Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.